Trưa nay là những thông tin liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 và lực lượng công an chung tay đẩy lùi dịch bệnh. Để bảo đảm cung ứng kịp thời các mặt hàng thực phẩm và vật dụng thiết yếu phục vụ đời sống người dân thôn Hạ Lôi, xã Mê Linh, Hà Nội trong thời gian.

nhưng phải bảo đảm các quy định về phòng chống dịch bệnh
Nhìn chung trên địa bàn phường, người dân thì chấp hành nghiêm chỉnh.
Chúng tôi vẫn thường xuyên hàng ngày có tổ quản lý đô thị.
Cũng như công an phường và ban bảo vệ dân phố phường đi nhắc nhở từng hộ kinh doanh.
Từng người dân về chấp hành chủ trương chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Nhìn chung, sau 10 ngày thực hiện việc cách ly xã hội.
Người dân trên địa bàn thành phố Đồng Hới nói chung và tỉnh Quảng Bình nói riêng.
Đã chấp hành nghiêm túc những quy định của nhà nước.
Và đến thời điểm hiện tại, Quảng Bình chưa có trường hợp nào bị nhiễm covid mười chín.
Nhưng không vì thế mà mọi người lơ là chủ quan trong công tác phòng chống dịch.
Sau một tuần thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Từ ngày 8 tháng 4, 8 tổ kiểm soát liên ngành vừa được tỉnh Lâm Đồng.
Triển khai trên các tuyến quốc lộ ra vào tỉnh.
Theo đó, tại các huyện Cát Tiên, Bảo Lâm, Di Linh, Đức Trọng, Đơn Dương, Lạc Dương.
Mỗi đơn vị một tổ, riêng huyện Đạo Hoai thành lập 2 tổ.
Chốt chặn 24 trên 24 giờ trên các tuyến giao thông vào tỉnh.
Tại mỗi chốt kiểm soát, các lực lượng y tế, công an, quân sự, thanh tra giao thông.
Cùng phối hợp trong việc dừng kiểm tra các phương tiện giao thông vận tải đường bộ.
Để đo thân nhiệt, tiếp nhận khai báo y tế ban đầu quản lý.
Đối với các trường hợp có yếu tố dịch tễ, lực lượng chức năng sẽ tiến hành các biện pháp cách ly y tế để ngăn chặn dịch.
Tại các chốt, Công an tỉnh Lâm Đồng đã được tăng cường lực lượng nhằm bảo đảm công tác phòng chống dịch.
Trước đó, thành phố Đà Lạt cũng đã lập 5 tổ liên ngành nhằm kiểm soát y tế phòng chống dịch.
Tại khu vực Hồ Xuân Hương, các công viên nhằm nhắc nhở người dân không ra ngoài khi chưa cần thiết.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Khoảng 21 giờ tối qua.
Cụm công nghiệp làng nghề Tịnh Ấn Tây, thành phố Quảng Ngãi đã xảy ra một vụ cháy lớn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ngãi.
Cùng với nhiều lực lượng khác tập trung chữa cháy trong nhiều giờ liền mới có thể dập tắt được đám cháy.
Vào thời gian trên, tại cơ sở sản xuất sắt, nhựa và gỗ Thiện Tín xảy ra cháy.
Nên chủ cơ sở đã điện báo cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Một xe cùng nhiều phương tiện và gần 100 cán bộ chiến sĩ đã nhanh chóng tham gia chữa cháy.
Do cơ sở kinh doanh sản xuất nhiều mặt hàng dễ cháy như bao bì, gỗ.
Nên đám cháy nhanh chóng bùng phát mạnh, có nguy cơ cháy lan qua các cơ sở bên cạnh.
Trước tình hình đó, Giám đốc Công an tỉnh đã điều động các lực lượng khác tham gia và hỗ trợ công tác chữa cháy.
Như đội phòng cháy chữa cháy chuyên ngành khu công nghiệp v ship.
Công ty Cổ phần Môi trường Đô thị, lực lượng công an thành phố Quảng Ngãi. Khó khăn của tôi là khi tới nơi là cháy rất là lớn và nguồn nước chữa cháy là khó khăn. Khi chữa cháy chúng tôi vừa chữa cháy cái con thoi là vừa chữa cháy vừa lấy nước, nên cái việc mà chữa cháy.
Công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn do nguồn nước tại chỗ trong cụm công nghiệp và khu vực xung quanh không có.
Lực lượng chức năng vừa phải chữa cháy, vừa phải chạy đi xa để lấy nước.
Hạn chế này đã ảnh hưởng rất nhiều đến công tác chữa cháy.
Sau 5 tiếng đồng hồ chữa cháy liên tục.
Đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Các phòng nghiệp vụ công an tỉnh đang tiếp tục điều tra nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy.
Cũng trong tối qua, tại công ty cổ phần chế biến nông lâm Tây Nguyên.
Thuộc khu công nghiệp Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã xảy ra một vụ hỏa hoạn rất lớn.
Đó là công ty sản xuất viên nén mùn cưa từ củi gỗ tạp và mới đi vào hoạt động được 2 tháng nay.
Theo các nhân chứng, ngọn lửa bắt đầu xuất phát từ khu vực chứa răm bào, mùn cưa của công ty.
Do xung quanh đều là các chất dễ cháy, thời tiết hanh khô nên đám cháy nhanh chóng lan rộng ra diện tích khoảng 400 m hai.
Khói bao trùm toàn bộ khu vực, sức nóng tỏa ra rất lớn.
Nhận được tin, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã điều động 6 xe chữa cháy, một máy bơm nước và gần 50 cán bộ chiến sĩ khẩn trương tiếp cận hiện trường tiến hành dập lửa.
Sau gần 2 tiếng đồng hồ tích cực chữa cháy, đám cháy cơ bản được khống chế.
Rất may toàn bộ máy móc và hàng hóa thành phẩm tại khu vực sản xuất trị giá trên 5 tỷ đồng.
Đã được lực lượng cứu hỏa kịp thời khống chế không để cháy lan.
Riêng kho chứa củi và mùn cưa khô thì đã bị thiêu dụi hoàn toàn.
Đến 5 giờ sáng nay, đám cháy được dập tắt.
Nguyên nhân ban đầu được nhận định là do sự cố về thiết bị điện.
Tại tỉnh Bình Định, Công an thành phố Quy Nhơn đang tiến hành xác minh nhằm điều tra làm rõ vụ tạt sơn vào quán cà phê Sơn Tùng.
Ở số nhà 129 131 đường Bùi Xuân Phái, thành phố Quy Nhơn.
Theo trình bày của chủ quán là ông Trần Sơn Tùng sinh năm 1979.
Vào sáng qua ngày 9 tháng 4, khi thức dậy, gia đình phát hiện phía bên trong và nhất là phía bên ngoài quán cà phê.
Bị tạt sơn màu đỏ tươi trông rất phản cảm.
Đối tượng đã dùng ít nhất 5 kg sơn loại sơn dầu màu đỏ tạt vào cổng vỉa hè.
Đồng thời trèo lên hàng rào tạt vào phía bên trong quán, khiến cho nhiều bàn ghế và cây cảnh bị dính sơn.
Tuy thiệt hại về tài sản không đáng kể, nhưng vụ việc gây tâm lý hoang mang, bức xúc cho chủ quán và người dân địa phương.
Công an huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa vừa triệt xóa ổ nhóm đánh bạc quy mô lớn.
Với 20 đối tượng đang chơi sóc đĩa tại nhà Nguyễn Văn Sinh ở thôn Nam Thạch, xã Yên Trung, huyện Yên Định.
Thu giữ hơn 800 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng, 10 xe ô tô và 10 xe ô tô và xe máy cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Qua tài liệu điều tra ban đầu, đây là nhóm đối tượng đánh bạc chuyên nghiệp gồm các đối tượng ở tỉnh Ninh Bình.
Thành phố Thanh Hóa và các huyện Triệu Sơn, Thọ Xuân, Thiệu Hóa, Yên Định.
Trong đó nhiều đối tượng đã có nhiều tiền án tiền sự về tội đánh bạc và các tội danh khác.
Để tổ chức sới bạc này, các đối tượng đã tổ chức nhiều lớp cảnh giới bên ngoài và liên tục thay đổi địa điểm nhằm tránh bị phát hiện.
Ngay sau khi công an huyện vây bắt, đã có hàng chục đối tượng đi trên hơn 20 xe ô tô tập trung bên ngoài khu vực đánh bạc.
Để gây sức ép với lực lượng công an và tạo cơ hội đánh tháo cho các đối tượng bị bắt.
Công an huyện đã tăng cường lực lượng giải tán nhóm đối tượng và đưa các đối tượng bị bắt giữ về trụ sở.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Tăng Bá Trưởng.
Sinh năm 1957, hộ khẩu thường trú tại thôn Minh Thành, xã Lai Vu, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương, về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Là đối tượng Phùng Thị Trung, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại số 18 đường Bắc Sơn, khu An Ninh, thị trấn Hữu Lũng, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Hoàng Mạnh Hiệp, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại tổ 4, khối 4, thị trấn Cao Lộc, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an. Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.